Tối qua ngày 11 tháng 11, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Hải Bình đã thông tin về vụ việc 6 thuyền viên Việt Nam trên tàu Royal 16 nghi bị bắt cóc và một người khác bị thương ở ngoài khơi Philippines.
Ông Lê Hải Bình cho biết, ngay sau khi nhận được thông tin, Bộ Ngoại giao đã chỉ đạo Đại sứ quán Việt Nam tại Philippines liên lạc khẩn cấp với các cơ quan chức năng sở tại để xác minh thông tin và tìm cách giải quyết vụ việc sớm nhất.
Và ngay trong chiều qua, Đại sứ quán Việt Nam tại Philippines đã liên hệ với Bộ Ngoại giao và các cơ quan chức năng Philippines để tìm hiểu thông tin và tìm các biện pháp giải cứu 6 thuyền viên.